Tuy nhiên, đây là một quyết định vô căn cứ, thiếu khách quan đối với tình hình thực tế tại Việt Nam.
Chuyên mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay sẽ phân tích kỹ về nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Trong thông báo ngày 2 tháng 12 vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tuyên bố đưa Algeria, Cộng hòa Trung Phi, Comoros và Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt vì có tham gia hoặc chấp nhận những vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo.
Với các vi phạm nghiêm trọng hơn thì Hoa Kỳ đưa vào danh sách quan ngại đặc biệt gồm Trung Quốc, Cuba, Eritrea, Iran, Nicaragua, Triều Tiên, Pakistan, Nga, Ả Rập Xê Út, Tajikistan và Turkmenistan.
Phản ứng trước thông cáo này, Bộ Ngoại giao Việt Nam nêu rõ quyết định của Hoa Kỳ đã dựa trên những thông tin không chính xác, những đánh giá thiếu khách quan về tình hình nhân quyền và tự do tôn giáo tại Việt Nam.
Những đánh giá ấy chẳng những không phản ánh đúng bản chất tình hình mà thậm chí cố tình phớt lờ những thành tựu của Việt Nam trong tôn trọng, bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền con người.
Do tín ngưỡng tôn giáo của người dân. Điều này được quy định rõ trong Hiến pháp năm 2013, hệ thống pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Thời gian qua, Việt Nam đã không ngừng nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách về tín ngưỡng tôn giáo và những nỗ lực và thành tựu của Việt Nam về bảo đảm quyền con người.
Về bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo cho người dân đã được cộng đồng quốc tế thừa nhận rộng rãi.
Và việc Hoa Kỳ đưa Việt Nam vào danh sách cần theo dõi đặc.
Biệt về tự do tôn giáo là dựa trên những đánh giá thiếu khách quan cũng như thông tin không chính xác về tình hình tự do tôn giáo tín ngưỡng tại Việt Nam.
Và Việt Nam sẵn sàng trao đổi với phía Hoa Kỳ về các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Một quyết định dựa trên những cơ sở thiếu khách quan, thậm chí mang tính phiến diện, với lý do cho rằng chính quyền Việt Nam đã bắt người.
Truy tố, theo dõi, từ chối hoặc không trả lời yêu cầu đăng ký và các yêu cầu xin phép khác của các tổ chức tôn giáo độc lập.
Hay căn cứ việc bắt giữ và xét xử 4 người của Tịnh Thất Bồng Lai.
Những căn cứ phi lý này đã gặp phải sự phản đối của dư luận bởi giống như một hành động cố tình bao che cho những đối tượng vi phạm pháp luật.
Lừa dối dư luận thế giới, chống phá Việt Nam dưới vỏ bọc tự do tôn giáo. Có một cái định kiến mặc cảm với Việt Nam trong cái vấn đề này và có những cái ý.
Trong cái việc đề xuất Việt Nam trở lại cái danh sách các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Tôi nghĩ rằng là trước hết là phải nên lắng nghe chính người dân Việt Nam, chính các tổ chức cá nhân tôn giáo Việt Nam.
Người ta nói lên cái việc mà chính sách cũng như việc thực hiện chính sách về tôn giáo của chúng ta.
Đúng như quan điểm của Thiếu tướng Bùi Thanh Hà, nếu muốn nhận định đúng thì không thể chỉ dựa vào những thông tin sai lệch.
Những đánh giá phiến diện mà phải lắng nghe.
Chính những người dân Việt Nam, chính các tổ chức tôn giáo đang hoạt động tại Việt Nam.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân INTV đã lắng nghe ý kiến từ Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức Phật giáo toàn quốc của Việt Nam là đại diện tăng ni Phật tử Việt Nam trong và ngoài nước.
Là thành viên các tổ chức Phật giáo quốc tế mà giáo hội tham gia.
Nhận định rằng ở Việt Nam không có tự do tôn giáo là một cái sai lệch, phi khoa học, không logic.
Tôi nói phi khoa học ở chỗ là tất cả những.
Cái chứng cứ, những cái dữ liệu mà họ thu thập nó không đại diện phản ánh cho số đông.
Cho đại đa số các tín đồ của các tôn giáo mà họ cóp nhặt ở đâu đó những cái hiện tượng mang tính cá nhân.
Trong một thế giới ngày càng đa dạng, không một nước nào có quyền áp đặt mô hình chính trị.
Kinh tế, văn hóa của mình trong một quốc gia khác.
Các quyền và tự do của mỗi cá nhân, kể cả tự do tôn giáo.
Chỉ có thể được bảo đảm và phát huy trên cơ sở tôn trọng quyền.
Và lợi ích chung của dân tộc và cộng đồng.
Trên bình diện quốc tế, Việt Nam có những đóng góp tích cực vào các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Những cam kết và nỗ lực mạnh mẽ của Việt Nam về thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận, tin tưởng và đánh giá cao.
Việc Việt Nam trúng cử Hội đồng Nhân quyền đã thể hiện đúng nguyện vọng của nhân dân.
Người dân trao quyền để các bạn đại diện cho tiếng nói của họ ở diễn đàn đa phương lớn nhất thế giới.
Là Liên Hợp Quốc. Cho nên tôi chắc rằng Việt Nam sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp hơn nữa.
Tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, góp phần đảm bảo quyền con người trên toàn cầu.
Ở trong nước, theo thống kê điều tra dân số gần đây nhất.
Đến nay, Việt Nam có 38 tổ chức tôn giáo, trên 24 triệu tín đồ, 80.000 chức sắc và hơn 26.000 cơ sở thờ tự.
Đông đảo người có đạo đã và đang tham gia các hoạt động chung của xã hội.
Đoàn kết xây dựng cuộc sống với phương châm tốt đời.
Đẹp đạo. Nhiều chức sắc tôn giáo có uy tín đã được bầu vào Quốc hội.
Hội đồng Nhân dân các cấp và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Tôi cũng có được cái cơ hội đi nhiều nước ở trên thế giới, giao lưu với nhiều tổ chức tôn giáo, tổ chức Phật giáo, tham dự.
Nhiều các cái hội thảo quốc tế thì có thể khẳng định rằng không đâu bằng ở Việt Nam có cái tự do về tôn giáo, cái nhân quyền được đảm bảo, không những được đảm bảo mà luôn luôn được phát triển.
Trong những cái chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước.
Trong cái quyết sách của chính phủ, của Quốc hội.
Thì bao giờ cũng lấy con người làm trung tâm, con người là chủ thể.
Tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân là chủ trương chính sách nhất quán xuyên suốt của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và được thể chế hóa bằng hệ thống pháp luật. Vì đây là một trong những quyền cơ bản của con người.
Được Hiến pháp năm 1946 đến Hiến pháp năm 2013 khẳng định trên nguyên tắc hiến định.
Sau đó đã được thể chế trong Luật Tín ngưỡng Tôn giáo 2004.
Ở bất cứ quốc gia nào trên thế giới, quyền tự do tôn giáo đều phải diễn ra trong khuôn khổ pháp luật.
Chứ không thể có sự tự do một cách vô nguyên tắc.
Và đương nhiên, ở Việt Nam cũng vậy. Các tôn giáo hoạt động tại Việt Nam cũng phải tuân thủ pháp luật.
Như các tổ chức xã hội khác, nghĩa là phải đăng ký, phải được chính quyền cho phép.
Và Việt Nam đã đơn giản hóa những thủ tục cấp phép hoạt động.
Tôi đã xin được giấy phép hoạt động của nhà thờ được 2 năm nay, chỉ chưa tìm địa điểm để sinh hoạt thôi.
Tôi thì thấy mình cứ hoạt động đúng theo quy định của pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Là mọi thứ nó sẽ tốt thôi.
Tôi sống ở Mỹ thì cũng có.
Những quy định giống như ở Việt Nam, tức là những người sinh hoạt của nhà thờ.
Thì vẫn phải tuân thủ những quy định của nhà nước sở tại mà.
Nên nếu có ai hỏi về đất nước Việt Nam thì cảm nhận của tôi là đất nước tự do và con người rất tốt.
Việt Nam là một quốc gia có khoảng 1/4 dân số theo các tôn giáo.
Tất cả các tôn giáo ở Việt Nam đều hướng thiện, chung sống hòa bình.
Không có xung đột đức tin và chiến tranh tôn giáo.
Người Việt Nam được tự do lựa chọn theo hoặc không theo tôn giáo.
Và tất cả đều bình đẳng trước pháp luật.
Với những kết quả đã đạt được, Việt Nam có thể khẳng định tình hình tự do tôn giáo ở đất nước mình.
Đồng thời thông qua các cơ chế và diễn đàn song phương, đa phương, khu vực và quốc tế.
Đặc biệt là Liên Hợp Quốc, có một sự thật rõ ràng được thừa nhận.
Đó là Việt Nam đang tích cực cùng các quốc gia khác trên thế giới đấu tranh bảo vệ.
Phát huy các nguyên tắc, nội dung tiến bộ về tự do tôn giáo.
Và vẫn sẽ kiên trì bảo vệ lẽ phải trong lĩnh vực này.
Đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.